Sáng nay ngày 28 tháng 7, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng đoàn công tác của Ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ đã đi kiểm tra thực tế công tác cải cách hành chính.
Tại các đơn vị Cục Thuế tỉnh Quảng Nam, Trung tâm Hành chính công thành phố Tam Kỳ và Trung tâm Hành chính công và Xúc tiến Đầu tư tỉnh Quảng Nam.
Tại các nơi đến kiểm tra, sau khi nghe lãnh đạo các cơ quan đơn vị báo cáo khái quát về tình hình hoạt động.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao những kết quả mà các cơ quan, đơn vị đạt được trong công tác cải cách hành chính.
Nhằm đơn giản hóa các thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, doanh nghiệp đến giải quyết thủ tục hành chính liên quan.
Phó Thủ tướng lưu ý, lãnh đạo các cơ quan đơn vị cần tiếp tục phát huy những kết quả đạt được.
Đồng thời chú trọng hơn nữa đến công tác cải cách hành chính, tạo ra môi trường thân thiện, dễ gần.
Không ngừng nâng cao tinh thần phục vụ, thái độ làm việc thân thiện.
Để người dân doanh nghiệp dễ dàng hơn trong việc thực hiện các thủ tục hành chính tại địa phương.
Theo kế hoạch, sau khi khảo sát, kiểm tra công tác cải cách hành chính ở cơ sở.
Chiều mai 29 tháng 7, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cùng đoàn công tác sẽ có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Nam.
Về kết quả công tác cải cách hành chính năm 2017 và những tháng đầu năm 2018.